Thưa quý vị, những ngày này thì xăng dầu có lẽ là cụm từ nóng nhất trên các trang mạng xã hội.
Chắc có lẽ là chưa bao giờ vào lúc 0 giờ đêm, thậm chí là 3 đến 4 giờ sáng.
Thì người dân phải thức để xếp hàng dài tại các cửa hàng xăng.
Chỉ với mong muốn là có thể mua được xăng dầu ạ.
Vâng, đúng như vậy, cảnh tượng khôi hài này thì diễn ra ở rất nhiều nơi.
Với vô vàn cảm xúc, bực dọc có này, tức tối có, thở phào vì may mắn mua được bình xăng cũng có.
Dù chỉ là mua được 30 đến 50 nghìn xăng thôi thì cũng đã là rất là vui vẻ.
Và có lẽ đây là một cảnh tượng xưa nay hiếm, bởi thế mà đã tạo nên một trào lưu đó là.
Khoe ảnh quý hiếm khi mua được xăng.
Đi đổ xăng, hết xăng hay cây xăng là những từ khóa đang hot được lặp đi lặp lại trên mạng xã hội.
Đa phần cư dân mạng chia sẻ nỗi bực dọc, cực khổ khi phải tìm cây xăng để đổ.
Không giờ đêm, vẫn có hàng trăm người dân xếp hàng, đẩy xe, nhích từng chút một tiến lại gần trụ xăng để được đổ xăng.
Việc phải xếp hàng quá lâu khiến nhiều người mệt mỏi.
Năm sống trên đời, tôi mới thấy cái cảnh này.
Ơn rời, lướt qua 7 cây xăng thì để bảng hết xăng.
Đến cây xăng thứ 8 mới được đổ đầy bình.
Xe hết xăng về vạch đỏ mà đi lòng vòng từ quận này sang quận khác.
Cũng không tìm được cây xăng mở bán, quá vất vả.
Cứ tưởng Hà Nội đang mở lễ hội đổ xăng.
Dòng người kín đen xếp hàng chờ.
Lượt mua xăng.
Chờ đợi mỏi mòn.
Thế nhưng cũng chỉ được vài đại lý bán nhỏ giọt từ 30 đến 50 nghìn đồng mỗi xe.
Dẫu vậy thì nhiều người cho rằng thế cũng là quá may mắn.
Bởi nhiều người xếp hàng cả tiếng rồi nhận được thông báo đại lý hết xăng.
Dù giá xăng hôm qua tiếp tục tăng.
Nhưng nhiều cây xăng vẫn treo biển hết xăng hoặc bán nhỏ giọt.
Sao tôi có cảm giác giống.
Kiểu mua hàng hóa bằng tem phiếu thời bao cấp trước đây vậy.
Các bác Hà Nội mới đi từ quận này sang quận khác.
Chứ chúng tôi ở Sơn La đi cả trăm km vẫn tìm mua được xăng đây.
Giờ mua được can xăng thì đúng là mừng hơn bắt được vàng.
Xăng dầu trở thành món quà giá trị thiết thực nhất.
Từ lúc biết đi xe máy đến giờ chưa bao giờ tôi chứng kiến cảnh thị trường xăng dầu như hiện nay.
Không nghĩ có ngày mua được xăng cũng là chiến tích.
Mắng, cãi, chửi, thậm chí là tranh cướp nhau đổ xăng.
Không khác gì cảnh thời bao cấp.
Nhiều người còn mang theo thức ăn để ngồi chờ tới lượt.
Có thể đó chỉ là những hình ảnh mang tính khôi hài.
Nhưng lại khiến người xem cảm thấy đau lòng.
Trước nỗi khổ của người dân tại nhiều tỉnh thành trên khắp cả nước.
Rất nhiều người đặt câu hỏi về trách nhiệm của Bộ Công Thương.
Về vai trò của quỹ bình ổn giá.
việc đổ vỡ đổ xăng đổ xăng đổ xăng
Gãy chuỗi cung ứng xăng dầu đã xảy ra ở khâu bán lẻ.
Cụ thể là chuỗi cung ứng từ tổng đại lý, thương nhân phân phối đến đại lý bán lẻ.
Trong khi đó, Bộ Công Thương vẫn chỉ nhắc đến nguồn cung đảm bảo ở đầu mối, thương nhân.
Họ không biết là xăng dầu đến với tay người dân, đại lý bán lẻ mới là người bán hàng cuối cùng.
Tình trạng đứt gãy đã xảy ra từ tháng 10 tại các tỉnh phía Nam.
Tại sao Bộ Công Thương không có hướng giải quyết?

Không rõ vai trò của quỹ bình ổn xăng dầu ở đâu, liệu có nên duy trì quỹ này nữa hay không?
Nên chăng đã đến lúc phải thay đổi cơ chế quỹ bình ổn giá bằng các công cụ điều tiết giá khác hiệu quả hơn?
Trước tình cảnh cuộc sống, hoạt động kinh doanh sản xuất của người dân tại nhiều tỉnh thành bị đảo lộn.
Vì không thể mua xăng dầu, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Giải quyết rứt điểm tình trạng thiếu xăng dầu cục bộ, đảm bảo minh bạch, hiệu quả.
Và chiều qua, Văn phòng Chính phủ tổ chức cuộc họp khẩn bàn về các vấn đề liên quan đến điều hành xăng dầu.
Hy vọng tình trạng hỗn loạn mua bán xăng dầu.